Trong số nhiều dự luật đã được bàn thảo, xem xét và thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Thì luật an ninh mạng là một dự luật quan trọng đã nhận được nhiều ý kiến từ phía các đại biểu Quốc hội và người dân.
Theo ý kiến của chính các đại biểu bấm nút thông qua dự luật này.
Trong thời kỳ công nghệ hóa hiện nay, đây là văn bản sẽ bảo vệ người dân một cách tốt nhất.
Trước các luồng thông tin nhiều chiều trên mạng xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tuyệt đại đa số người dân là đồng tình với những cái giải pháp của nhà nước.
Phải ban hành luật để bảo vệ cho người dân, bảo vệ cho đất nước.
Chỉ có một bộ phận kẻ xấu, những người có âm mưu không trong sáng.
Thì mới có ý kiến trái về vấn đề luật an ninh mạng.
Luật an ninh mạng không làm cản trở gì đến bất cứ quyền gì của người dân.
Mà luật an ninh mạng chỉ là để bảo vệ đất nước, bảo vệ an ninh.
Bảo vệ cuộc sống bình.
Yên cho người dân bảo vệ để an toàn cho đất nước phát triển.
Không hề có bất kỳ một điều gì gây cản trở cho doanh nghiệp.
Không có điều gì bất kỳ gì cản trở cho người dân.
Cho nên tôi cho là người dân phải tỉnh táo, ý kiến phản đối luật an ninh mạng.
Là chỉ những người có âm mưu không trong sáng mới phản đối.
Tôi cho là pháp luật thì bảo vệ cho người dân, đưa ra luật an ninh mạng.
Những điều cấm ở trên môi trường mạng, mục tiêu để giữ đất nước ổn định.
Giữ đất nước phát triển.
Thể hiện của cái luật an ninh mạng này là 86,86% đại biểu Quốc hội biểu quyết.
Điều này khẳng định rằng là chúng ta đã xem xét rất là kỹ.
Và những vấn đề mà Quốc hội đã xem xét tức là đều để bảo vệ quyền lợi ích.
Cho tổ chức cá nhân khi tham gia vào hệ thống mạng của đất nước.
Và mục tiêu của chúng ta là bảo vệ nhân dân.
Làm gì có câu chuyện làm ra một cái luật mà lại điều chỉnh để cho người dân.
Tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng của một cái luật pháp.
Điều này không cho phép đại biểu Quốc hội.
Cho nên tôi nghĩ rằng là các tổ chức cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp và người dân của chúng ta hết sức bình tĩnh.
Còn có cái câu chuyện người ta nói rằng là có thể xảy ra cái việc này việc kia, đó là do cơ quan tổ chức thực hiện.
Thì chúng ta phải xử lý những người không làm đúng chức trách nhiệm vụ của mình.
Thế còn cái luật này tôi cho rằng là chúng ta hoàn toàn có căn cứ để chúng ta khẳng định rằng là.
Đây chính là một cái việc bảo vệ tốt nhất cho người dân doanh nghiệp.